Thành phố Hà Nội đã tổ chức gặp mặt kỷ niệm 40 năm ngày chiến thắng chiến tranh bảo vệ biên giới Tây Nam của Tổ quốc.
Và cùng quân dân Campuchia chiến thắng chế độ diệt chủng.
Đồng chí Hoàng Trung Hải, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội dự buổi lễ.
Tại buổi gặp mặt, 300 cựu quân tình nguyện và cựu chuyên gia Việt Nam đã chia sẻ về thời gian từng chiến đấu và làm việc tại Campuchia.
Mươi năm trước, đáp lại lời kêu gọi của Mặt trận Đoàn kết Cứu nước Campuchia, của nhân dân Campuchia.
Anh em Đảng, Nhà nước và nhân dân Việt Nam đã thực hiện quyền tự vệ chính đáng của mình.
Đập tan các hành động xâm lược, cùng với nhân dân Campuchia và sự ủng hộ của bạn bè trên thế giới, đánh đổ chế độ diệt chủng.
Từ đó, ngày 7 tháng 1 năm 1979 đã đi vào lịch sử như là mốc son của tinh thần đoàn kết quốc tế trong sáng thủy chung.
Của tình hữu nghị đặc biệt giữa hai dân tộc Việt Nam Campuchia, mở ra một trang mới trong quan hệ láng giềng giữa hai nước.
Các đại biểu cho rằng trong hơn 50 năm quan hệ ngoại giao Việt Nam Campuchia.
Tình đoàn kết hữu nghị truyền thống và sự hợp tác toàn diện giữa hai nước đã không ngừng được củng cố và phát triển, là tài sản vô giá thiêng liêng và bền vững của hai dân tộc.